Thưa quý vị và các bạn, một rãnh mây rông từ lục địa Trung Quốc di chuyển xuống nước ta, gây mưa ở hầu hết khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc.
Khiến cho nền nhiệt một loạt các tỉnh vùng núi Bắc Bộ trong ngày hôm nay đồng loạt giảm xuống dưới 30 độ, trời mát mẻ và nắng nóng chỉ lác đác một vài nơi ở Bắc Bộ.
Trong đêm nay, rãnh mây rông tiếp tục gây mưa rào và rông từ rải rác đến nhiều nơi ở các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái hay là Hà Giang và cả Tuyên Quang.
Trong đó ở khu vực Điện Biên, Lai Châu, phần phía bắc của tỉnh Lào Cai là những điểm có mưa vừa, mưa to và rông mạnh nên cần phải đề phòng tình trạng lũ quét và hiện tượng sạt lở đất.
Sang ngày mai, rãnh mây rông dịch chuyển lên phía bắc khiến nắng nóng được đà mở rộng lên.
Khắp các tỉnh vùng đồng bằng và Trung du Bắc Bộ lại đều xảy ra nắng nóng với mức nhiệt cao, dao động trong khoảng từ 35 cho đến 37 độ.
Riêng khu vực vùng núi, nắng nóng vẫn chưa xuất hiện, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 32 cho đến 34 độ.
Tại miền Trung, nắng nóng đang trong giai đoạn khốc liệt nhất của năm.
Trong đó ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế là những nơi phải trải qua nền nhiệt cao từ 37 cho đến 39 độ.
Những điểm vùng núi phía Tây từ Thanh Hóa đến Quảng Trị vẫn là những nơi có nhiệt độ cao trên 39 độ, phổ biến mức nhiệt là từ 39 cho đến 41 độ, nắng và nóng đặc biệt gay gắt.
Khu vực từ Đà Nẵng xuống đến Phú Yên do ảnh hưởng của gió phơn và vùng thấp nóng giảm đi đáng kể.
Nên nền nhiệt trong ngày mai chỉ giao động.
Trong khoảng từ 35 cho đến 37 độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang hoạt động mạnh dần lên.
Ngay trong sáng và trưa mai, ở khu vực miền Tây Nam Bộ đã có mưa rào và rông.
Đến chiều mai, mưa sẽ mở rộng lên miền Đông và khoảng chiều và tối mai, cả Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ đều có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong đó ở khu vực các tỉnh như Đắk Nông và Lâm Đồng, miền Đông Nam Bộ trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Hay khu vực Long An, Tiền Giang và Bến Tre sẽ là những nơi có mưa vừa.
mưa to và rông mạnh.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có gió Nam đến Tây Nam mạnh ở mức cấp 4 đến cấp 5, trời không mưa.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa thấp từ 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.